Cho trẻ học các môn năng khiếu trong dịp hè là nhu cầu của rất nhiều gia đình ở Hà Nội.
Sau một năm các em học tập vất vả.
Trong đó có thể kể đến những khóa học mẫu nhí từ lứa tuổi mẫu giáo.
Được nhiều cha mẹ lựa chọn với mong muốn dành tặng cho con một mùa hè ý nghĩa.
Đây là một chương trình biểu diễn nghệ thuật dành cho các em thiếu nhi từ 4 đến 12 tuổi.
Của một trung tâm năng khiếu trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tự tin, chuyên nghiệp và sáng tạo, màn trình diễn của hơn 120 người mẫu nhí.
Đã thực sự thu hút người xem.
Những sân chơi như thế này là cơ hội để các em có thể thể hiện đam mê và bộc lộ tài năng.
Sự tự tin ở các lĩnh vực nghệ thuật như hát, nhảy, MC, biểu diễn thời trang.
Việc trải nghiệm các lớp học năng khiếu dịp hè nhằm phát huy các kỹ năng.
Cũng như tạo tinh thần sảng khoái cho trẻ khi bước vào năm học mới.
Hơn thế, năng khiếu của trẻ nếu được khơi dậy và phát triển đúng lúc, đúng hướng.
Sẽ trở thành tài năng và cũng rất có thể là một định hướng nghề nghiệp trong tương lai của trẻ sau này.